Thưa quý vị, khi cháy nổ xảy ra thì phản ứng chung của mọi người là bỏ chạy thật xa.
Thế nhưng có một lực lượng lại xông pha lao về hướng ngược lại để cứu được cái còn trong cái mất.
Sẵn sàng đối mặt với hiểm nguy để bảo vệ bình yên cuộc sống, tài sản, tính mạng của nhân dân.
Đó là câu chuyện về người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm nói riêng.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói chung.
Bất kể ngày hay đêm, khi có tiếng kêu cứu, tiếng chuông báo động là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy lại lên đường.
Tiến về những nơi nguy hiểm để thực hiện nhiệm vụ. Cái chết chúng tôi là đúng là mỏng manh. Chết ai không sợ? Anh sợ chết không? Sợ chứ, anh sợ không? Sợ, tôi sợ chứ. Sợ, nhưng mà cái nghề của mình là mình phải làm anh. Trường.
Nào mình cũng làm qua hết, 20 năm rồi, 20 năm công việc của mình. Đối với người lính phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi phải biết vượt qua nỗi sợ đó để mình làm công việc, chứ mình cứ sợ hoài thì chúng ta không thể làm được công việc.
Trải qua từng giai đoạn phát triển, đến nay, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã được trang thiết bị phục vụ công tác ngày càng hiện đại.
Công nghệ 4.0 cũng đã được áp dụng để phục vụ chỉ huy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ như.
Bản đồ số tích hợp dữ liệu giao thông và nguồn nước chữa cháy, số hóa cuộc gọi 1.
liên kết các đồ số một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
113, 114, 115, phát triển ứng dụng Health 114 trên điện thoại thông minh để người dân có thể gửi chính xác vị trí và thông tin về sự cố.
Bên cạnh đó, ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ quản lý, điều hành xây dựng chính phủ điện tử, giảm phiền hà cho người dân khi làm thủ tục hành chính.
Chúng tôi có những phương tiện mà có thể đưa chất chữa cháy lên cao khoảng 300 mét.
Hay là những cái phương tiện mà chữa cháy ở các cái đường hầm như là xe chữa cháy hai đầu.
Có thể anh tiến vào anh chữa và nếu bị tác động bởi cái mặt lửa và khói lửa bên trong.
Thì anh có thể anh quay cái đầu này, anh chạy cái đầu thứ hai ra được, tức là xe hai đầu.
Hay là các cái xe chậm bơm có thể là hút nước ở xa khoảng vài cây số.
Có thể chúng tôi đưa nước vào bên trong nội thành để tiếp cho các cái xe chữa cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đang ngày càng chính quy tinh nhuệ.
Những cán bộ chiến sĩ luôn giữ được cái tâm, lòng nhiệt huyết với nghề.
Không ngại khó khăn nguy hiểm.
Để đem lại bình yên cho nhân dân.
Cái tinh thần thép của cái lính cứu hỏa đó là cái mong muốn.
Cái ánh mắt của người dân khi tôi đến là người ta nhìn đến.
Cứu hỏa đến là cứu được rồi.
Giao phó toàn bộ cho mình hết.
Và người ta tin tưởng, hy vọng cái việc đó.
Nhìn thấy những cái niềm tin của dân thì mình phải làm bằng được.
Dù có hy sinh vất vả, dù có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Sức khỏe của chúng tôi nhưng chúng tôi vẫn sẵn sàng xông pha để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tiếng bị vừa lấp cái đống đổ nát á.
Cô nghĩ rằng không thể nào có ai cứu được, chắc chết luôn rồi.
Mấy ổng moi lên, moi từ từ từ từ từ từ mới đưa cô lên.
Cô lên là coi như cô hết chết sống lại rồi.
Tội nghiệp mấy ổng ghê.
Cứu được người dân là họ cứ làm, họ không có nề hà gian khổ cực khổ gì hết.
Anh cứu hỏa sẽ dẫn chúng tôi vòng ra cái thang thoát hiểm bên kia.
Tôi không thấy rõ mặt của anh cứu hỏa đó.
Nhưng tôi luôn luôn nhớ mãi một câu anh đó nói với tôi là.
Chị cứ bước đi thôi.
Bất cứ điều gì chị cũng cứ bước đi, đừng dừng lại.
Đến khi xuống đất, xuống lề đường rồi.
Tôi mới thật sự tôi mới.
Hoàn toàn tin được điều là ba mẹ con sống rồi.
Cháy nổ tiềm ẩn mọi lúc mọi nơi.
Do đó, ý thức của mỗi người dân là yếu tố quan trọng nhất.
Để hạn chế được thiệt hại khi có sự cố xảy ra.
Mong muốn là những người dân.
Là coi cái công tác phòng cháy cháy là một cái công tác mà an toàn.
Cho chính cái hộ gia đình nhà mình.
Chính nơi sản xuất của mình.
Chính cái khu dân cư của mình.
Và nhận thức rất rõ về kiến thức pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Để rồi cùng với chúng tôi là làm tốt cái công tác phòng ngừa.
Làm sao mà phòng ngừa phải chủ động.
Tích cực phòng ngừa.
Để giảm thiểu cái số vụ cháy xảy ra.